Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay, tại cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều chịu tác động của gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh.
Nên mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Lượng mưa phổ biến từ 40 60 mm trong vòng 24 giờ, có nơi trên 100 mm.
Người dân nơi đây cần chủ động có các biện pháp tránh mưa.
Cũng như là đề cao cảnh giác với lốc xét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sang đến ngày mai, hai khu vực có nắng xen kẽ những khoảng mưa.
nên nền nhiệt trên khu vực vẫn duy trì khá mát mẻ.
Tại Tây Nguyên, trưa chiều giao động trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Còn Nam Bộ là 29 ba mươi hai độ.
Ở Trung Bộ, trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh thuộc Bắc và Trung Trung Bộ.
Chỉ có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Riêng các tỉnh Nam Trung Bộ, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, do có mưa nên mức nhiệt trên toàn Trung Bộ khá mát mẻ.
ngày đêm gió động trong khoảng hai mươi sáu hai mươi chín độ

Quay trở ra Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng của rìa phía Bắc giải hội tụ nhiệt đới.
Nên tại đây cũng có mưa rông vào lúc chiều tối.
Tuy mưa chỉ ở diện giải rác nhưng người dân vẫn cần đề cao cảnh giác.
Với lốc xét và gió giật mạnh nguy hiểm có thể đi kèm trong cơn rông.
Còn ban ngày tại đây có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ ngày đêm.
giao động từ 22 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Đến với những thông tin trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa và.
Quần đảo Trường Sa đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Riêng tại quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam cấp 5, cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nên nhiệt độ tại cả hai quần đảo đều giao động từ 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội ngày nắng gián đoạn, chiều và tối có mưa rào và rông rải rác.
Gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 24 đến 32 độ.